Thưa quý vị, bảo đảm an ninh trật tự, giữ vững an ninh chính trị chính là những yếu tố quan trọng để tạo dựng một môi trường ổn định, hòa bình, thuận lợi cho xây dựng và phát triển đất nước.
Năm 2023, một năm được dự báo có những thời cơ thuận lợi và khó khăn thách thức đan xen, nhưng khó khăn thách thức nhiều hơn.
Theo dự báo, kinh tế toàn cầu sẽ phải đối mặt với nhiều bất ổn và cạnh tranh ngày càng lớn hơn.
Trong điều kiện như vậy, lực lượng công an nhân dân sẽ cần phải làm gì để góp phần cùng toàn Đảng, toàn quân, toàn dân thực hiện thắng lợi những mục tiêu chung?
Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an đã có một số chia sẻ với truyền hình Công an Nhân dân xung quanh vấn đề này.
Thưa Bộ trưởng, như vậy là chúng ta đã bước sang ngày đầu tiên của năm mới 2023.
Trong ngày đầu tiên của năm mới, xin đồng chí cho biết những nhận định của đồng chí về thời cơ, cơ hội và cả những thách thức đối với công tác công an trong năm 2023.
Năm 2023 thì bên cạnh nhiều cái thuận lợi cơ bản như là cái vai trò vị thế của Việt Nam trên trường quốc tế ngày càng được nâng cao.
Hầu hết những các cái định hướng quan trọng trong nghị quyết đại hội lần thứ 13 của Đảng cũng đã được cụ thể hóa và triển khai ở các cấp công tác phòng chống tội phạm, đặc biệt là đấu tranh phòng chống tham nhũng.
Niềm tin của nhân dân đối với Đảng, Nhà nước, vai trò uy tín của lực lượng bảo vệ pháp luật, trong đó có lực lượng công an ngày càng được nâng cao.
Nhiệm vụ bảo vệ an ninh quốc gia, bảo đảm trật tự an toàn xã hội cũng đang phải đối mặt với nhiều cái khó khăn, thách thức.
nhất là những diễn biến
Những cái diễn biến nhanh của tình hình quốc tế, khu vực, cái sự chống phá của các thế lực thù địch phản động, rồi những nguyên nhân điều kiện nảy sinh tội phạm ngày càng nhiều, nhất là sau cái đại dịch Covid-19.
Thời gian tới để phát huy những thành tích và kết quả đã đạt được với phương châm là xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy tinh nhuệ hiện đại.
Thì lực lượng Công an Nhân dân sẽ tiếp tục tập trung triển khai đồng bộ hiệu quả các cái giải pháp giữ vững.
Thế chủ động chiến lược, không để bị động bất ngờ trong mọi tình huống và đấu tranh có hiệu quả với những cái âm mưu hoạt động diễn biến hòa bình, bạo loạn lật đổ, phòng ngừa ngăn chặn những cái biểu hiện tự diễn biến, tự chuyển hóa trong nội bộ.
Đảm bảo an ninh trên tất cả các lĩnh vực, các địa bàn chiến lược, các thành phố lớn, kịp thời phát hiện và chủ động xử lý có hiệu quả các vụ việc phức tạp về an ninh trật tự ngay từ đầu và ngay tại cơ sở.

Tết Nguyên đán Quý Mão tại Hà Nội, Trung tướng Lê Quốc Hùng, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an đã đến kiểm tra công tác ứng trực và chúc Tết động viên cán bộ chiến sĩ tại Trung tâm Chỉ huy của Văn phòng Bộ Công an. Tại Trung tâm Chỉ huy của Văn phòng Bộ Công an, đồng chí Thứ trưởng đã nghe báo cáo nhanh về tình hình an ninh trật tự đêm giao thừa và sáng ngày 1 tháng 1 âm lịch. Theo báo cáo nhanh của đơn vị trực chỉ huy, tới thời điểm kiểm tra, tình hình an ninh trật tự trên toàn quốc cơ bản được đảm bảo, không xảy ra sự vụ việc nghiêm trọng bất ngờ, đặc biệt là an toàn trật tự giao thông. Tình
Trạng đốt pháo và cháy nổ đêm giao thừa. Thứ trưởng Lê Quốc Hùng biểu dương tinh thần trực chiến đấu, bảo đảm thông tin thông suốt và an toàn của trung tâm chỉ huy. Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã tặng quà cán bộ chiến sĩ Trung tâm Chỉ huy Bộ Công an. Ngay sau đó, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã thăm chúc.
Tết cũng như kiểm tra trực chỉ huy chiến đấu tại Trung đoàn 600 Bộ Tư lệnh Cảnh vệ Bộ Công an. Tại buổi kiểm tra, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã ghi nhận, đánh giá cao và biểu dương những thành tích mà cán bộ chiến sĩ Trung đoàn 600 đã đạt được trong năm 2022.
Thứ trưởng nhấn mạnh, thời gian tới, toàn thể lãnh đạo cán bộ chiến sĩ Bộ Tư lệnh Cảnh vệ nói chung, Trung đoàn 600 nói riêng.
Cần quán triệt nhận thức nhiệm vụ, trách nhiệm chính trị đặc biệt quan trọng của mình để tập trung cố gắng phấn đấu.
Từ những người lính cho đến các đồng chí sĩ quan lãnh đạo các cấp phải thật sự gương mẫu đi đầu, tiên phong trong mọi nhiệm vụ.
Bám trụ địa bàn, công việc, không để xảy ra bất kỳ sai sót nào, trong bất kỳ hoàn cảnh nào cũng hoàn thành tốt nhiệm vụ chính trị được giao.
Cũng trong buổi sáng nay, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã thăm, chúc Tết, kiểm tra trực chỉ huy chiến đấu tại Bộ Tư lệnh Cảnh vệ Bộ Công an.
Tại Bộ Tư lệnh Cảnh vệ Bộ Công an, Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đã trực tiếp kiểm tra trung tâm chỉ huy của Bộ Tư lệnh Cảnh vệ.
Đánh giá cao và biểu dương những thành tích đóng góp của phòng bảo vệ các đồng chí lãnh đạo Đảng, Nhà nước thời gian qua.
Thứ trưởng Lê Quốc Hùng đề nghị đơn vị tiếp tục bám sát vào nghị quyết, chương trình công tác của Đảng ủy Công an Trung ương.
Và Bộ Tư lệnh Cảnh vệ trong năm 2023, đặc biệt là những nội dung đổi mới trong sửa đổi, bổ sung một số điều của Luật Cảnh vệ 2000.
Tập trung triển khai thực hiện hiệu quả nghị quyết số 12 nqtvk của Bộ Chính trị và kế hoạch số 118 của Đảng ủy Công an Trung ương.
Về đẩy mạnh xây dựng lực lượng công an nhân dân thật sự trong sạch vững mạnh, chính quy tinh nhuệ, hiện đại, đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ trong tình hình mới.
Thưa quý vị, Tết Nguyên đán, dịp để gia đình đoàn viên.
Khởi đầu cho một năm mới vạn sự tốt lành.
Những ngày này, người người nhà nhà đang háo hức chào đón năm mới, gặp gỡ, sum họp bên gia đình người thân.
Nhưng có những người, Tết với họ là trực chiến, là nhiệm vụ tấn công, trấn áp tội phạm, đảm bảo cho nhân dân một cái Tết bình yên.
Họ là các cán bộ chiến sĩ công an nhân dân đang thực hiện nhiệm vụ.
Sau đây là ghi nhận tại Công an tỉnh Quảng Ninh trong ngày đầu năm mới. Bây giờ anh đổ cho ai đâu rồi làm sao mà 100, chị 100. Để xảy ra vụ trọng án giết người, anh em mình ngồi đây để tôi phổ biến công việc anh em mình đi làm. Đảm bảo cái sự.
Đó còn là hành trình của mỗi người lính và cả gia đình họ vượt qua nỗi nhớ người thân, tạm gác những niềm vui, những phút giây bình yên của riêng mình để góp phần tạo ra bình yên cho hàng triệu người.